Ubnd tp Hcm vừa có văn bản khẩn gửi Sở Y tế và Sở Tài chính về việc thực hiện thí điểm.
Chi trả chi phí cho cơ sở y tế tư nhân tham gia điều trị bệnh nhân COVID-19 theo kết luận của Thành ủy.
Theo đó, Ubnd tp Hcm chấp thuận cho các cơ sở y tế tư nhân thỏa thuận với bệnh nhân.
Để bù đắp chi phí chênh lệch giữa ngân sách nhà nước thanh toán và chi phí thực tế phát sinh.
Trong điều trị COVID-19. Phần chênh lệch giữa chi ngân sách nhà nước thanh toán và chi phí thực tế phát sinh.
Trong điều trị, các cơ sở y tế tư nhân cân đối thực hiện, bao gồm cả việc cho phép các cơ sở y tế tư nhân.
Thỏa thuận với bệnh nhân để bù đắp cho chi phí. Đặc biệt trong trường hợp bệnh nhân cam kết tự nguyện.
Chi trả toàn bộ chi phí, không sử dụng ngân sách nhà nước, cho phép các cơ sở y tế tư nhân thực hiện.
Theo cam kết của bệnh nhân tự nguyện để trang trải chi phí.